Hướng tới kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam, 18 tháng 11 1930, 18 tháng 11.
Hôm nay tại khu Dương Khê, xã Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Cùng lãnh đạo tỉnh Phú Thọ đã tham dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận và đánh giá cao những thành tựu mà khu dân cư Dương Khê, xã Cao Xá.
Đã đạt được trong phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, chăm lo cho các gia đình chính sách, xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Đến nay, toàn khu có gần 150 hộ khá, không có nhà tạm, nhà dột nát.
Hộ gia đình thực hiện tốt quy ước, nếp sống văn minh trong việc cưới, việc tang, lễ hội.
Xóa bỏ các hủ tục lạc hậu, mê tín dị đoan, thay vào đó là giữ gìn và phát huy truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Đồng chí mong muốn bà con nhân dân tiếp tục tăng cường củng cố tình đoàn kết, cấp ủy chính quyền mặt trận Tổ quốc địa phương.
Tiếp tục động viên nhân dân thực hiện tốt dân chủ ở cơ sở và hương ước, quy ước của làng, của xã.
Thực hiện hiệu quả cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.